Tỏa nhằm phục vụ công tác khám xét của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an. Cựu Chủ tịch UBND tỉnh Bình Thuận Lê Tiến Phương, cựu Giám đốc Sở Xây dựng Hà Dương Thắng, cựu Phó Cục trưởng Cục Thuế tỉnh Bình Thuận Nguyễn Xuân Phong bị khởi tố bị can trong vụ án vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí. Vụ án được khởi tố để điều tra từ ngày 1 tháng 3 năm 2023. Các bị can khởi tố gồm Lê Tiến Phương, Hà Dương Thắng, Đỗ Ngọc Điệp, cựu Chủ tịch UBND thành phố Phan Thiết, Hồ Như Hải, nguyên Phó Giám đốc Công ty Cổ phần Thông tin và Thẩm định giá miền Nam chi nhánh Bình Thuận, Lê Anh Huy, cựu trưởng phòng hành chính tổng hợp thuộc Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận. Ngoài ra, Bộ Công an còn khởi tố bị can đối với bị can Nguyễn Văn Phong, cựu Phó Giám đốc Sở Tài chính, cựu Thường trực Hội đồng Thẩm định giá đất, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận, Hồ Lâm, cựu Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường, Lê Nguyễn Thành Danh, cựu Phó Giám đốc Sở Tài nguyên.
Và Môi trường. Nguyễn Thành Cho, cựu Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận. Lê Nam Hưng, cựu Phó Chi cục trưởng Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận. Và Phạm Duy Cường, cựu Phó trưởng phòng phụ trách phòng Kinh tế đất, Chi cục Quản lý đất đai tỉnh Bình Thuận, cựu trưởng phòng Tài nguyên Môi trường thành phố Phan Thiết. 6 bị can đều đang chấp hành án phạt tù trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư.
Tân Việt Phát 2 tỉnh Bình Thuận. Trong vụ án này, duy nhất chỉ có bị can Nguyễn Xuân Phong được tại ngoại để phục vụ điều tra.
Trước đó một ngày, ngày 25 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã công bố quyết định khởi tố bị can.
Thực hiện lệnh khám xét nhà riêng đối với 6 bị can trong vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết, tỉnh Bình Thuận.
Liên quan đến sai phạm tại khu đô thị du lịch biển Phan Thiết ở phường Phú Thủy, thành phố Phan Thiết do tập đoàn Rạng Đông làm chủ đầu tư.
Ngày 1 tháng 3 năm 2023, Phó Thủ trưởng Thường trực Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an, Trung tướng Đỗ Văn Hoành đã ký quyết định số 09 QĐ-VP CQCSDT.
Khởi tố vụ án hình sự vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, quy định tại khoản 3 điều 219 Bộ luật hình sự.
Quyết định khởi tố vụ án của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an nêu rõ, căn cứ nguồn tin tố cáo tội phạm của ông NMH, ông NVT, ông NMQ.
Trú tại huyện Đức Linh và thành phố Phan Thiết, tố cáo ông Nguyễn Ngọc Hai, cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận và những người có liên quan thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Có hành vi vi phạm các quy định về quản lý đất đai, vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Xảy ra tại dự án khu thương mại dịch vụ và dân cư Tân Việt Phát 2, ba lô đất 18, 19, 20 thuộc quỹ đất hai bên đường DT 706B, phường Phú Hải, thành phố Phan Thiết và một số dự án khác trên địa bàn tỉnh Bình Thuận.
Căn cứ kết quả điều tra mở rộng vụ án vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, theo quyết định khởi tố vụ án số 08 QD VPCQ CSDT.
Ngày 10 tháng 2 năm 2022 của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an tiếp tục làm rõ hành vi vi phạm quy định về quản lý, sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết và một số dự án khác trên địa bàn tỉnh Bình Thuận. Sau khi xác định có dấu hiệu tội phạm.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an quyết định khởi tố vụ án hình sự để điều tra dấu hiệu sai phạm tại dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết. Như vậy, sau đúng 1 năm 2 tháng khởi tố vụ án, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can đối với những cá nhân liên quan đến các sai phạm xảy ra tại khu đô thị du lịch biển Phan Thiết do Tập đoàn Rạng Đông làm chủ đầu tư. Khu đô thị này có quy mô hơn 62 hecta.
Theo Nghị định số 188/2013, chủ đầu tư dự án phát triển nhà ở thương mại, khu đô thị mới, không phân biệt quy mô diện tích đất tại các đô thị từ loại 3 trở lên, phải dành 20% tổng diện tích đất ở trong các đồ án quy hoạch chi tiết tổng thể mặt bằng được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt, đã đầu tư xây dựng hệ thống kỹ thuật để xây dựng nhà ở xã hội.
Thành phố Phan Thiết là đô thị loại 2, được Thủ tướng có quyết định công nhận từ tháng 6 năm 2009.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận lại đồng ý và bố trí hai khu đất khác, tổng diện tích 8,57 hecta để xây dựng nhà ở xã hội và cho phép chủ đầu tư nộp khoản tiền tương đương giá trị quỹ đất 20% trong dự án nêu trên. Được biết, tổng diện tích đất nhà ở xã hội trong dự án này là khoảng 7,2 hecta.
Tháng 6 năm 2019, Thanh tra Chính phủ cho rằng trước khi cho phép chủ đầu tư chuyển diện tích 20% quỹ đất nhà ở xã hội khỏi dự án, UBND tỉnh Bình Thuận đã có văn bản xin ý kiến của Bộ Xây dựng.
Ngày 24 tháng 4 năm 2015, Bộ Xây dựng có văn bản số 906 BXD QLN hướng dẫn Ủy ban nhân dân tỉnh có thể căn cứ vào nhu cầu kế hoạch phát triển nhà ở xã hội hàng năm, trung hạn và dài hạn đã được phê duyệt, nghiên cứu.
Để điều chỉnh lại quy hoạch quỹ đất ở dành cho xây dựng nhà ở sang vị trí khác phù hợp trong thành phố Phan Thiết với diện tích tương đương 20% quỹ đất trong dự án khu đô thị du lịch biển Phan Thiết, giao cho công ty Golf và câu lạc bộ Golf Phan Thiết thuộc công ty cổ phần Rạng Đông triển khai thực hiện.
Ngoài hoán đổi quỹ đất 20% sai quy định pháp luật, UBND tỉnh Bình Thuận đã tự ý thu khoản tiền tương đương giá trị quỹ đất 20% với giá rẻ. Việc này đã làm thất thu ngân sách nhà nước và có dấu hiệu cố ý biến đất nhà ở xã hội trong dự án nằm ở vị trí đắc địa thành đất thương mại, tạo điều kiện cho doanh nghiệp thu lợi trái quy định.

Với ông Lê Tiến Phương, nguyên Phó Bí thư Tỉnh ủy nhiệm kỳ 2005-2010, 2010-2015, nguyên Bí thư Ban cán sự Đảng, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Thuận nhiệm kỳ 2011-2016.